Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả và vui vẻ. Sau đây, xin mời quý vị theo dõi thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh. Chiều ngày 3 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội cho biết từ 18 giờ ngày 2 tháng 11 đến 18 giờ ngày 3 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 67 ca bệnh, trong đó cộng đồng 16, khu cách ly 37, khu phong tỏa 14. Phân bố theo quận huyện.